Theo đại diện Bộ Công Thương, ngày 17 tháng 2, cơ quan này nhận được thông tin từ tỉnh Lào.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Các cửa khẩu đường biên. Bộ Công Thương đề nghị các địa phương vùng trồng, vùng nuôi nông sản, thủy sản thường xuyên theo dõi tình hình thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc để kịp thời cập nhật thông tin từ các hộ sản xuất trên địa bàn. Qua đó giúp bà con nông dân chủ động điều chỉnh kế hoạch sản xuất cho phù hợp với tình hình hiện nay.
Trước đó, ngày 7 tháng 2, Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương đã có văn bản số 54 NXK TMQT gửi Sở Công Thương các tỉnh, thành phố để khuyến cáo về việc có thể xuất hiện tình trạng ùn tắc hàng hóa tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc sau Tết Nguyên đán. Cục xuất nhập khẩu đề nghị Sở Công Thương các tỉnh vùng trồng, vùng nuôi nông sản thủy sản chủ động nghiên cứu và thực hiện các nội dung nêu tại văn bản này.